An Giang đang bước vào mùa khô nên nguy cơ để có thể xảy ra cháy rừng ở một số khu vực miền núi sẽ là rất cao.
Và hiện tại thì tỉnh An Giang đã nâng cấp cảnh báo cháy rừng lên cấp độ 4, có nghĩa là cấp nguy hiểm và có khả năng cháy lớn.
Theo dự báo của Đài khí tượng Thủy văn An Giang, mùa khô năm 2019-2020, khả năng xâm nhập mặn sẽ xuất hiện sớm và sâu hơn mùa khô năm 2018-2019. Nên là dễ gây ra nguy cơ cháy tiếp tục giảm xuống thấp. Cho nên là trong quá trình để đề phòng.
Ở mức xấp xỉ trung bình nhiều năm, hiện ngành nông nghiệp tỉnh đã triển khai nhiều biện pháp quyết tâm phòng cháy tốt, chữa cháy kịp thời, hiệu quả, hạn chế thấp nhất thiệt hại do cháy rừng gây ra.
Lực lượng kiểm lâm phối hợp với lực lượng công an, bộ đội triển khai kế hoạch hiệp đồng, chuẩn bị lực lượng phương tiện sẵn sàng tham gia chữa cháy khi có lệnh huy động.
Trong năm 2019, tỉnh An Giang đã phát hiện và cứu chữa kịp thời 7 vụ vi phạm sử dụng lửa, làm cháy cây bụi dưới tán rừng, tăng 6 vụ so với năm 2018.
Tổng diện tích cây bụi bị cháy là hơn 12 hectare, chủ yếu tập trung ở hai huyện miền núi Tri Tôn và Tịnh Biên.